Ngày 27 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ hai năm 2019 với chủ đề.
Trí thức trẻ Việt Nam vì mục tiêu phát triển bền vững đất nước.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã tới tham dự.
Đại biểu có độ tuổi không quá 35, có quốc tịch Việt Nam hoặc gốc Việt Nam.
Trong số đó có 106 đại biểu trí thức trẻ đang sinh sống, làm việc, học tập từ 23 quốc gia vùng lãnh thổ đã tham dự diễn đàn.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận 4 nội dung chính: phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Bảo vệ tài nguyên môi trường và ứng phó biến đổi khí hậu, công nghệ và quản lý trong nền kinh tế số.
Nâng cao năng suất lao động và bảo đảm công bằng xã hội.
Đây là năm thứ hai Diễn đàn Tri thức trẻ toàn cầu được tổ chức và được diễn ra trong 2 ngày.
Dự kiến vào sáng nay 28 tháng 11 thông qua báo cáo, đề xuất, khuyến nghị những sáng kiến giải pháp phù hợp về 4 lĩnh vực được thảo luận.